Ngày cuối cùng của năm cũ, những hình ảnh dễ nhận thấy tại Hà Nội mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi lại.
Đó là sự hối hả chuẩn bị cho một năm mới đủ đầy.
Một năm qua đi, thành công có, khó khăn cũng nhiều.
Hãy cùng chúng tôi lắng lại trong một vài phút của ngày cuối năm để nhìn lại một năm qua như thế nào.
Và có những mong ước gì cho một năm mới sắp tới?
Chiều 30 Tết, chợ hoa Hàng Lược vẫn nô nức người bán người mua.
Tranh thủ buổi chiều cuối cùng của năm, nhiều người dân vẫn tới chợ sắm những món đồ.
Mà nhiều ngày tất bật trước đó chưa kịp chuẩn bị.
Một vài phong bao lì xì cho trẻ nhỏ, vài món đồ trang trí cho thêm không khí xuân.
Và vài cành hoa đào hoặc hoa tươi, thứ chẳng thể thiếu trên ban thờ.
Hoặc trong mỗi gia đình vào những ngày đầu năm mới.
Và hôm nay đến chợ hoa Hàng Lược để ngắm cảnh và chọn hoa ngày Tết.
Cảm thấy không khí rất là tươi vui và ấm.

Trong không khí tấp nập của phố phường, đâu đó vẫn thoáng thấy một vài khoảng lặng giữa dòng người vội vã.
Những chậu hoa trong buổi chiều cuối cùng của năm, một cái Tết có ấm no hay không, trông đợi cả vào đây.
Thế nên dù đã muộn, những người bán hàng vẫn phải cố gắng nán lại ở đây.
Để hy vọng bán được thêm vài chậu hoa cho những vị khách cuối cùng.
Ước mong của những người bán hàng giờ chỉ là mong được sớm về nhà kịp đón giao thừa.
Vì là một cái Tết no ấm mà hàng thì giấy rất là nhiều.
Thành ra cũng rất là lo.
Nhưng mà cô nghĩ là đến chiều 30 cũng sẽ hết thôi.
Những ngày kiểu như là ấy này là toàn những là dân tình bây giờ người ta không mua sớm.
Cái thứ nhất là mua muộn cho hoa nó tươi.
Cái thứ hai nữa là người ta dồn đến cái ngày đó để mua cho nó rẻ.
Thời khắc chuyển giao chỉ còn tính bằng giờ.
Mong một năm Đinh Dậu khép lại những điều tốt đẹp và may mắn hơn.
Sẽ mở ra trong năm mới Mậu Tuất với tất cả mọi người.
Hy vọng là sang năm Mậu Tuất thì điều mình cầu mong nhất.
Chính là sức khỏe gia đình và cả gia đình luôn được bình an, hạnh phúc bên nhau.
Cái thứ nhất là bán được hết.
cái thứ hai về nhà ăn hết cho nó vui vẻ